Vào lúc 4 giờ sáng, lực lượng chức năng của trạm kiểm soát chốt kiểm dịch xã Đức Xuân, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Đã bắt giữ đối tượng vận chuyển hơn 500 kg móng giò lợn không rõ nguồn gốc.
Theo hướng quốc lộ 4 từ Lạng Sơn đi Cao Bằng tiêu thụ.
trong quá trình kiểm tra kiểm soát lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát hai mươi chín c bốn mươi chín nghìn bốn trăm hai mươi ba
Do tài xế Nguyễn Cao Cường sinh năm 1987 điều khiển đang vận chuyển số hàng trên.
Nhưng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa, không bảo đảm vệ sinh thú y.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản, thu giữ toàn bộ số tang vật và xử lý theo khoản 3 điều 17.
Nghị định 90/2017 của Chính phủ quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực thú y.
Đối tượng Cường khai nhận vận chuyển thuê cho một người không biết danh tính ở thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.